Thưa quý vị, giá xăng tăng, đi chợ thì rau củ quả cũng tăng. Nhưng nếu những mặt hàng này chỉ tăng vài trăm đồng, vài nghìn đồng thì với một chiếc xe máy quý vị có thể phải trả khoản tăng giá lên tới cả triệu đồng, thậm chí là chục triệu. Câu chuyện đang nóng dư luận những ngày gần đây.
Vâng, nội dung như chúng tôi vừa đề cập chính là tình trạng xe máy bị đội giá rất nhiều khi được bán tại các đại lý. So với giá của hãng xe công bố thì giá chênh lệch có thể là từ 10 cho tới 30% và tình trạng này thì đang dẫn tới nhiều hệ lụy khi người tiêu dùng phải bỏ ra một số tiền chênh lớn và cơ quan thuế nhà nước thì cũng sẽ bị thất thu một khoản không hề nhỏ.
Liên tục thông tin các đại lý bán xe đội giá được báo chí phản ánh trong thời gian gần đây.
Một số mẫu xe theo như ghi nhận đều chênh so với giá niêm yết từ vài triệu tới vài chục triệu. Mức giá tăng sẽ khiến tổng chi phí lăn bánh xe tăng đáng kể. Ví dụ, một xe máy có giá đề xuất là 29 đến 33 triệu đồng, nhưng giá bán lẻ lên tới 37 đến 42 triệu đồng. Nếu tính cả giấy tờ ra biển ở Hà Nội lên tới gần 50 triệu đồng. Đây cũng là nội dung được dư luận cũng như nhiều ý kiến cư dân mạng phản ánh.
Việc đưa ra giá, đồng ý mua.
Là thỏa thuận mua bán giữa hai bên, nhưng việc kênh giá lại ghi hóa đơn thấp hơn là việc làm vi phạm pháp luật, trốn thuế. Khách hàng yêu cầu đại lý ghi đúng giá tiền phải trả trên hóa đơn nhé. Rất buồn khi tình trạng kênh giá ngày một nghiêm trọng. Mọi người khi mua xe nhớ kêu xuất hóa đơn đúng số tiền mình mua nhé. Đừng vì vài trăm nghìn tiền phí trước bạ mà vô tình tiếp tay cho trốn thuế. Vâng, tồn tại trong thực tế, thế nhưng vì sao khó xử lý? Những vấn đề gì đang được đặt ra cũng như là cần có những cơ chế chính sách như thế nào để xử lý và ngăn chặn tình trạng xe máy hai giá như thế này? Nội dung có trong vấn đề chính sách ngày hôm nay, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế. Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng thưa ông, xe máy được bán thực tế đang bị đội giá lên tới vài chục phần trăm so với giá công bố và người tiêu dùng thì bị thiệt hại, còn nhà nước thì thất thu các khoản thuế phí. Trong khi đó thì các đại lý lại có thêm một khoản lớn. Vậy thì thực trạng này đang cho thấy những vấn đề gì ạ? Trước chúng ta phải thấy rằng là cái hiện tượng mà hai giá trong giao dịch thương mại giữa giá mua và giá niêm yết ấy, khác nhau là khá phổ biến, không phải chỉ ở trong nước mà thậm chí cả trên thế giới. Đây như là một trong những biểu hiện trong sự đa dạng của cái gọi là chuyển giá mà các công ty kinh doanh hay thực hiện để mà trốn thuế.